Bộ trưởng Bộ Công Thương vừa ký ban hành thông tư số 22 quy định về việc tạm ngừng kinh doanh chuyển khẩu.
Kinh doanh tạm nhập gỗ rán vào Việt Nam để tái xuất sang Hoa Kỳ.
Thông tư này nhằm tăng cường quản lý xuất khẩu gỗ rán sang Mỹ.
Để phòng tránh gian lận thương mại về xuất xứ hàng hóa, chuyển tải bất hợp pháp.
Dẫn tới nguy cơ Mỹ có thể siết chặt quản lý đối với gỗ dán xuất khẩu của Việt Nam.
Tác động tiêu cực đến sản xuất trong nước và làm ảnh hưởng đến quyền lợi của các doanh nghiệp làm ăn chân chính.
Thông tư số 22 sẽ có hiệu lực thi hành kể từ ngày 27 tháng 12 năm 2019 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2024.
Trước đó, gỗ rán được đánh giá là một trong những mặt hàng tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ bị gian lận xuất xứ hàng hóa.